Sau 2 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm.
Chiều nay, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì.
Và có bài phát biểu quan trọng bế mạc hội nghị.
Hội nghị đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với 21 đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xem xét giới thiệu và quy hoạch 205 đồng chí vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Thi hành kỷ luật đối với đồng chí Tất Thành Cang bằng hình thức cách chức.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, cách chức Phó Bí thư.
Thường trực Thành ủy Tp hcm, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Nhiệm kỳ 2015-2020 do có những vi phạm rất nghiêm trọng.
Hội nghị lần thứ 9 cũng cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018.
Giải quyết các vấn đề từ sau hội nghị lần thứ 8 đến hội nghị lần thứ 9.
Trong phát biểu bế mạc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Một lần nữa nhấn mạnh và khẳng định cán bộ và công tác cán bộ có vị trí quan trọng hàng đầu.
Phải được tiến hành thận trọng, thường xuyên, có hiệu quả.
Nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ có phẩm chất, năng lực, uy tín, ngang tầm nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương đồng thuận rất cao với tờ trình của Bộ Chính trị.
Về việc lấy phiếu tín nhiệm của Trung ương đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Kết quả được công bố trong Ban Chấp hành Trung ương đã một lần nữa cho thấy tinh thần trách nhiệm.
Ý thức xây dựng, thái độ khách quan công tâm trong việc đánh giá và sự tín nhiệm của Trung ương.
Đối với các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Kết quả đó còn thể hiện sự đoàn kết thống nhất cao trong Trung ương.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay, trong vòng chưa đầy 3 năm.
Hơn 60 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý đã bị thi hành kỷ luật là con số chưa từng có.
Trong đó có 4 đồng chí ủy viên Trung ương Đảng đương nhiệm và 3 đồng chí trong số đó đã bị đưa ra khỏi Ban Chấp hành Trung ương.
Tiếp tục tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, năm 2018 đã xử lý nhiều cán bộ cấp cao.
Kể cả cán bộ nghỉ hưu, cán bộ trong các cơ quan bảo vệ thực thi pháp luật.
Sĩ quan cấp tướng thuộc các lực lượng vũ trang có những trường hợp bị tước danh hiệu, xử lý hình sự.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị năm 2019, các đồng chí Trung ương tiếp tục thực hiện thật tốt các nghị quyết của Trung ương.
Của Quốc hội, Chính phủ, tạo khí thế mới, xung lực mới cho việc hoàn thành thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ năm 2019 và toàn bộ nhiệm vụ mà Đại hội 12 đã đề ra.